Thành phố Hồ Chí Minh vừa có thêm một ca nhiễm biến chủng Omicron nhập cảnh.
Và hiện đang được điều trị tại bệnh viện giã chiến số 12.
Đây là thông tin được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm công bố vào buổi họp báo chiều nay, ngày 4 tháng 1.
Theo đó, sau 5 ca nhiễm biến chủng Omicron được Sở Y tế tp Hcm công bố ngày 1 tháng 1 vừa qua.
Chiều nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp cho biết vừa có thêm một ca nhập cảnh là tiếp viên hàng không.
Người này nhập cảnh vào 29 tháng 12 và dương tính với SARS cov hai.
Sau khi được giải trình tự gen và xác định nhiễm biến chủng Omicron.
Và được chuyển về bệnh viện giã chiến số 12 để tiếp tục theo dõi và điều trị.
Như vậy, hiện thành phố có 6 ca nhiễm biến chủng Omicron và đều là các ca nhập cảnh.
Theo Sở Y tế, các bệnh nhân đều đã âm tính trở lại, sức khỏe ổn định.
Hiện các công tác xây dựng thế trận y tế ứng phó với biến chủng này đã được thành phố chuẩn bị.
Đồng thời theo sát diễn tiến các ca bệnh để có sự điều chỉnh phù hợp với tình hình thực tế.